Khiển xe máy gây tai nạn giao thông chết người, đặc biệt là trước đó có sử dụng rượu bia.
Dương Trung Hiếu sinh năm 1985, trú tại thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang khởi tố.
Bắt tạm giam về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó vào tối ngày 24 tháng 8, Hiếu điều khiển xe mô tô do không chú ý quan sát.
Và xe mô tô lại không có đèn chiếu sáng cho nên Hiếu đã đâm vào một người đàn ông đi bộ cùng chiều.
Hậu quả, nạn nhân bị chấn thương sọ não.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong tại bệnh viện.
Qua xác minh vụ tai nạn giao thông, cơ quan công an phát hiện Dương Trung Hiếu điều khiển xe mô tô có nồng độ cồn trong máu.
Và hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định.